Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Đặng Việt Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Trong một diễn biến liên quan, vào chiều tối nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã họp báo thông tin.
Cập nhật tiến độ điều tra vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo.
Trong công tác xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm và một số tỉnh thành phía Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Đặng Việt Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Hà bị điều tra về tội nhận hối lộ.
Như vậy, tính đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khởi tố 85 bị can trong vụ án này.
Trong đó 80 bị can là giám đốc, phó giám đốc, nhân viên của 13 trung tâm đăng kiểm.
Và bốn bị can thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum đang tiến hành điều tra nguyên nhân xảy ra vụ án mạng khiến một người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng sớm ngày 9 tháng 1, một người dân tại phường Duy Tân, thành phố Con Tum.
Phát hiện có hai đối tượng đang phá khóa nhà hàng xóm để trộm cắp tài sản nên gọi báo cho chủ nhà.
Bị chủ nhà bắt quả tang, hai bên xảy ra xô xát khiến một đối tượng trộm bị thương và tử vong sau khi đi cấp cứu.
Đối tượng còn lại bỏ trốn.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân không tự ý hành động.
Khi phát hiện những trường hợp như trên.
Hãy báo ngay cho cơ quan công an gần nhất hoặc đường dây nóng 115.
Để được hỗ trợ kịp thời, bảo vệ tính mạng và tài sản.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, Nguyễn Văn Ân, chú huyện Châu Thành.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố bắt tạm giam.
Ngày 2 tháng 1, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang.
Và công an huyện Châu Thành A phát hiện.
Ân đang điều khiển phương tiện thủy trên kênh Bảy Ngàn, đoạn thuộc thị trấn Bảy Ngàn.
Và có tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ trên 211 gram ma túy, chủ yếu là ma túy đá.
Bước đầu Ân khai nhận vận chuyển số ma túy này cho một người không rõ danh tính.
Từ thị trấn Bảy Ngàn về huyện Rồng Trôm, Rồng Giềng, tỉnh Kiên Giang với giá 5 triệu đồng.
Dùng xe tải có cầu lấy trộm hai cuộn dây cắp điện trọng lượng khoảng 4 tấn.
Nguyễn Văn Ten, chú huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã bị công an huyện U Minh mời lên làm việc.
Ngày 8 tháng 1 năm 2023, đại diện công ty xây lắp điện Cửu Long đến công trường thi công.
Kéo lưới điện trung thế thuộc khu vực xã Nguyễn Phích, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Thì phát hiện bị mất hai cuộn dây cắp điện có trọng lượng khoảng 4 tấn.
Nhận tin báo, công an huyện U Minh đã triển khai lực lượng và xác định Nguyễn Văn Ten.
Tài xế lái xe tải có cầu thi công trụ điện thuê cho công ty xây lắp điện Cửu Long là đối tượng gây án.
Sau khi lấy trộm được tài sản, Ten đem bán tại cơ sở phế liệu được hơn 100 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.